Đi về. Đến tối cùng ngày, Sang mang khẩu súng đến nhà Thắng nhờ cất hộ.
Vào ngày 3 tháng 3, vào cuộc điều tra làm rõ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nhà của Thắng và thu giữ 3 khẩu súng ngắn cùng với 9 viên đạn.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột còn làm rõ Sang, Kiên và Tài còn cầm đầu một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền giao dịch mỗi ngày lên đến hàng chục triệu đồng.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Ly Bì, 26 tuổi, trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 8, trên địa bàn phường An Hải Đông, quận Sơn Trà, các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Ly Bì khi đang tàng trữ 5 gram kentamin và 10 viên thuốc lắc.
Tiếp tục khám xét chỗ ở của Bì tại căn phòng trên đường Nguyễn Thiện Kế.
Trinh sát phát hiện thêm 46 viên thuốc lắc, 25 gram kentamin và một cân tiểu ly. Tổng tăng vật thu giữ trong vụ án là 30 gram kentamin và 56 viên thuốc lắc.
Đấu tranh mở rộng, công an thành phố bắt giữ thêm đối tượng Trịnh Hữu Lộc, 22 tuổi, trú tại quận Hải Châu.
Qua test nhanh, đối tượng dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Lộc là đối tượng lấy ma túy của Bì mang về bán lại cho con nghiện để kiếm lời.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng để tiếp tục củng cố hồ sơ điều tra làm rõ.
Xe ô tô tải đang chở hàng lưu thông trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương bỗng bốc cháy dữ dội.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan chức năng vẫn đang xử lý hiện trường vụ việc một ô tô tải bốc cháy trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Theo thông tin.
Ban đầu vào khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, xe ô tô tải chở hàng mang biển kiểm soát 62C 63302 do tài xế ở Bến Tre điều khiển.
Lưu thông trên cao tốc tp hcm Trung Lương hướng từ tp hcm về Tiền Giang.
Khi vừa đến khu vực xã Tân Hội Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Thì phía sau thùng xe bất ngờ bốc cháy, ngọn lửa nhanh chóng lan rộng lên phía trên và đầu máy.
Tài xế và hai phụ xe nhanh chóng cho xe vào làn rừng khẩn cấp, xuống xe rồi dùng bình chữa cháy để dập lửa nhưng bất thành.
Vụ cháy đã khiến giao thông qua khu vực ùn ứ hơn 5 km.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tiền Giang đã có mặt tại hiện trường hỗ trợ dập tắt đám cháy.
Cơ quan chức năng hiện đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Trong điều kiện nắng nóng như hiện nay thì chỉ cần một sơ suất rất nhỏ, cháy nổ hoàn toàn có thể xảy ra.
Để lại hậu quả khôn lường. Vụ cháy vào chiều ngày 1 tháng 8 vừa qua tại Hà Nội là một ví dụ đau lòng.
Nhằm tuyên truyền một cách đồng bộ, có hiệu quả trong công tác phòng ngừa cháy nổ, nâng cao nhận thức, hiểu biết cho người dân.
Cũng như là giúp người dân kịp thời xử lý sự cố ngay từ ban đầu.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội đã triển khai và tổ chức nhiều hoạt động tại các khu dân cư tập thể.
Nắng nóng này thì là nó sẽ rất là nguy hiểm đối với cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Nó sẽ có nhiều nguy cơ, đặc biệt là trong cái quá trình sử dụng điện.
Vậy thì là mỗi cái người dân là chúng ta phải ý thức được rõ nhận về cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Để xử lý nhanh hiệu quả các sự cố cháy, ngay từ ban đầu, việc duy trì thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Và xây dựng khu dân cư an toàn phòng cháy chữa cháy là hết sức cần thiết.
Bảo đảm các tiêu chí như có nội quy về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Đảm bảo giao thông, phương tiện.
Nguồn nước phục vụ phòng cháy chữa cháy, giải pháp chống cháy lan.
Có đội phòng cháy chữa cháy dân phòng cơ động được huấn luyện, trang bị đầy đủ phương tiện chữa cháy ban đầu.
Người dân sinh sống trong khu dân cư được hướng dẫn kiến thức và 100% hộ dân.
Ký cam kết đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cái việc này thì cũng đã được nhân rộng hàng năm và cũng qua đó là nâng cao được cái nhận thức.
Và nhờ đó giảm thiểu được các số lượng vụ cháy cũng như thiệt hại về cháy gây ra.
Tất cả các phường ở trên địa bàn 14 trên 14 phường thì cũng đều đã triển khai các cái mô hình.
Cho phù hợp với cả cái tình hình địa bàn của từng phường.
Và sau một thời gian, có thể là cuối năm nay chúng tôi sẽ tổ chức tổng kết cuối năm.
Và sơ kết lại tất cả các mô hình này.
Từ đó rút ra cái kinh nghiệm và cũng như là để khắc phục những cái còn tồn tại ở trong các mô hình.
Khi có quyết định của Ủy ban nhân phường thành lập cái tổ phòng cháy chữa cháy của phường.
Tôi đã xung phong và tự vào coi như là tự nguyện vào cái tổ dân khối dân phòng.
Vào cái tổ chữa cháy của tổ dân phố số 10 để phục vụ cho công tác cứu chữa phòng cháy chữa cháy.
Cứu người cứu nạn tại địa bàn dân cư.
Chủ động trước những diễn biến cháy nổ phức tạp, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Đã tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở đến người dân.
Khu dân cư chúng tôi là đều các nhà cao tầng được xây dựng lâu năm rồi.
Hệ thống điện nước kém.
Cho nên có thể là cháy bất cứ lúc nào không biết.
Cho nên hôm nay là được Ủy ban nhân dân phường và đơn vị phòng cháy chữa cháy của quận.
Cho tập huấn và cho diễn tập, và tôi gọi là rất ý nghĩa, có rất ý nghĩa đối với khu dân cư chúng tôi.
Việc nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy được lực lượng chức năng tổ chức tuyên truyền.
Đến mọi lứa tuổi, từ trẻ nhỏ đến người già.
Nhiều hoạt động ý nghĩa và bổ ích được mở ra để các em nhỏ từ cấp học mầm non.
Đến trung học phổ thông nắm bắt và trải nghiệm thực tế.
Qua những buổi này con học được.
Cách phun, các cách để dập tắt, cái bình cứu hỏa để dập tắt và trải nghiệm cách leo thang.
Bảo bố mẹ nếu không có bình cứu hỏa thì bảo ông bà bố mẹ mua bình cứu hỏa để đề phòng cháy á.
Trên tinh thần phổ biến kiến thức nhưng mà thông qua các trò chơi và các trải nghiệm thực tế.
Của một ngày, những công việc thường ngày của lính chữa cháy chúng tôi thường xuyên tập luyện.
Và rèn luyện.
Lan tỏa những cái kinh nghiệm cũng như là những cái trải nghiệm về phòng cháy cháy mà để sau này.
Tất cả toàn bộ nhân dân là có thể tham gia công tác phòng cháy chữa cháy.
Ý thức và trách nhiệm kết hợp những kỹ năng được phổ biến, tuyên truyền trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Của mỗi người dân là chìa khóa quan trọng góp phần đẩy lùi các vụ cháy nhằm hạn chế tối đa thiệt hại.
Về người và tài sản để không còn xảy ra những mất mát.